Thưa quý vị, vào ngày 6 tháng 7 vừa qua tại hội nghị thượng đỉnh giữa Đảng Cộng sản Trung Quốc và các chính đảng trên thế giới, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có bài phát biểu quan trọng tại hội nghị này.
Trước hội nghị, với sự tham dự của khoảng 10.000 đại diện của hơn 500 chính đảng và tổ chức trên thế giới, trong bài phát biểu của mình, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định.
Đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam tham dự hội nghị này trên tinh thần cởi mở và hợp tác, sẵn sàng cùng thảo luận với các chính đảng về chủ đề vì hạnh phúc của nhân dân, trách nhiệm của chính đảng. Bài phát biểu này của Tổng Bí thư thì nó cũng là cái sự tiếp nối của một cái bài viết rất quan trọng gần đây của đồng chí Tổng Bí thư của chúng ta mà được các học giả trong nước quốc tế đánh giá rất cao, là một số vấn đề lý luận và thực tiễn về con đường đi lên chủ nghĩa xã hội Việt Nam.

Đồng thời, một trong những nội dung quan trọng được học giả tâm đắc đó là trong bài phát biểu của mình, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã chia sẻ với hội nghị quan điểm của Chủ tịch Hồ Chí Minh rằng dân là quý nhất, là quan trọng hơn hết, là tối thượng.
Trong bầu trời không có gì quý bằng nhân dân, trong thế giới không có gì mạnh bằng lực lượng đoàn kết của nhân dân.
Vấn đề đó mà tôi thấy cũng rất là sâu sắc ở chỗ là ông nêu.

Và thế giới, cùng với đó những giải pháp trên bình diện quốc gia, bình diện quốc tế và toàn cầu để vượt qua những thách thức này.